Liên quan đến vụ tổ chức đưa 13 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép và chiều qua ngày 23 tháng 8.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Văn Khanh 8 năm tù, Phan Trung Hảo 7 năm tù, cả hai đều trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Nguyễn Văn Khanh, chú tại tỉnh Đồng Nai, 6 năm tù, cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo có trạng, sau thời gian quen biết, Nguyễn Khanh, Hảo và trái phép sang Campuchia.
Để hưởng tiền công và cả ba đã đồng ý.
Sau đó các đối tượng thuê xe ô tô của một người tên Hùng chở 13 người Trung Quốc đến thành phố Châu Đốc.
Biết nhóm của Khanh tổ chức cho nhóm người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Hùng điện báo cho cơ quan, riêng Bình đã kịp thời bỏ trốn.